Sự việc sao đây? Bây giờ là hai anh là điều khiển xe này đúng không? Hai anh em đang chơi xe đây. Rồi bây giờ nói hai anh như thế này nè, cái sự việc quay quẹt này thì cũng chưa có gây thiệt hại vì giờ tài sản tính mạng gì trai hết, thế nào hết đúng không? Hai bên tự té tự ngã xuống dưới đây cũng có chút gì xe. Thôi thì.
Bây giờ là hai bên tự thương lượng với nhau và giải quyết với nhau để điều khiển xe đi. Đó, để cho.
Mất công bây giờ là không, hai bên không tự thương lượng được thì chúng tôi sẽ gọi lực lượng.
Sát giao thông xuống để giải quyết. Vừa rồi thì có một cái sự việc quay việc giao thông. Tuy sự việc nó không.
Có gây thiệt hại gì về tính mạng hay là tài sản, nhưng không có lực lượng đến giải quyết ngay thì.
Các bên sẽ xảy ra sự mâu thuẫn.
Và có thể dẫn đến đánh nhau. Từ khi mà có hệ thống camera thì tổ tuần tra của chúng tôi.
Tiến hành tuần tra một cách thuận lợi hơn và giải quyết vụ việc nhanh chóng hơn để đảm bảo tình hình.
An ninh trật tự cho địa bàn phường Phước Tiến. Camera an ninh xuất hiện đầu tiên ở phường Phương.
Sài, thành phố Nha Trang. Năm 2015, trên cơ sở những kinh nghiệm từ phường Phương Xài, Ban chỉ huy công an.
Phường đã nghiên cứu tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường xây dựng thí điểm mô hình. Với.
Phương châm xã hội hóa trên tinh thần tự nguyện, phường Phước Tiến đã thành lập tổ công tác đến.
Từ nhà dân vận động. Tuyến đường Lê Đại Hành được chọn để lắp thí điểm với 8 mắt camera. Đến nay.
Hệ thống camera giám sát an ninh trên địa bàn phường Phước Tiến đã tăng lên 105 mắt, trong đó.
Hai mắt do nhân dân và doanh nghiệp đóng góp với tổng kinh phí hơn 244 triệu đồng. Từ khi có camera, các.
Vi phạm về an ninh trật tự, an toàn giao thông, lấn chiếm lòng lề đường, xả rác không đúng quy định.
Được kịp thời phát hiện và xử lý. Nhờ hệ thống camera, văn minh đô thị cũng được giữ gìn và duy.
Chỉ tốt hơn và cũng nhờ camera mà có những vụ mâu thuẫn nghi ngờ nhau giữa các hộ dân lân cận.
Được hòa giải kịp thời. Cái đường này á, có nhiều gia đình ban đêm người ta để xe ngoài đường đó. Thì.
Sáng ra không biết làm sao xe mình bóp, bị phá, thậm chí bị mất cái gương hay là cái lốp xe vân.
Vân, nhưng lại trích xuất camera thì lại biết vì sao nó như vậy. Thì công an cũng nhanh chóng vào.
Trình báo công an là công an phường nhanh chóng có mặt và giải quyết rõ ràng liền. Điều đó thì rất.
Phải nói rằng hiệu quả từ hệ thống camera giám sát an ninh đã cung cấp nhiều thông tin có giá.
Trị phục vụ cho công tác điều tra truy xét đối tượng, các hình ảnh thông tin cũng như là đặc điểm các.
Phương tiện, các vụ qua về giao thông gây mất an ninh trật tự thì đều được cái hệ thống camera.
Cung cấp đầy đủ. Cái mô hình camera an ninh này được nhân rộng ra hơn.
Và phát huy được hiệu quả một cách tốt nhất. Có thể khẳng định, việc áp dụng và nhân rộng mô hình.
Camera giám sát an ninh ở phường Phước Tiến đã thu được nhiều hiệu quả thiết thực, là giải pháp phủ.
Hợp để giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội, tạo tâm lý yên tâm lao động, sản xuất, kinh doanh trong.
Nhân dân, góp phần phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn phường ngày một vững mạnh hơn. Đây là mô.
Hình mà các địa phương nên vận dụng nhân rộng nhằm nâng cao hơn nữa hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ.
Quốc ở địa bàn cơ sở.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hạ Hòa của tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối.
Tượng Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Áng, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối tượng này cao 1m65.
Và có nốt ruồi dưới đuôi mắt phải. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức.
Khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ là đối.
Tượng Đinh Văn Thìn, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu 3 xã Thọ Văn, huyện Tam Nông, tỉnh Phú.
Thọ. Và đối tượng Lùa A Tùng sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì.
Tỉnh Phú Thọ, bị công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây.
Thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các.
Đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế quý vị.
Nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy.
Đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin.
Cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật.
Sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và văn phòng cơ.
Quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.